Thông qua công tác kiểm tra thuế, Chi cục Thuế thành phố Quảng Ngãi vừa phát hiện một vụ mua bán hóa đơn khống số lượng lớn.
Và đang hoàn thiện hồ sơ để chuyển cơ quan thẩm quyền tiếp tục điều tra làm rõ.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra tại doanh nghiệp tư nhân Anh Thư và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nghi Du, Chi cục Thuế thành phố Quảng Ngãi phát hiện.
Đối với doanh nghiệp tư nhân Anh Thư, sau gần 2 năm hoạt động, doanh nghiệp đã sử dụng 2.380 số hóa đơn với doanh thu trên hóa đơn ghi trên liên một là 9 tỷ 100 triệu đồng.
Qua kiểm tra đã phát hiện doanh nghiệp này đã có hành vi sử dụng bất hợp pháp hóa đơn gồm 391 số để kê khai khấu trừ thuế giá trị gia tăng hơn 649 triệu đồng.
Và có hành vi khai doanh thu không trung thực, bỏ ngoài không khai thuế với doanh thu bán ra chưa có thuế là 574 triệu đồng.
Cả hai hành vi trên dẫn đến giảm số thuế giá trị gia tăng phải nộp là 706 triệu đồng.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nizu, qua kiểm tra số liệu năm 2015 đã phát hiện doanh nghiệp có hành vi sử dụng bất hợp pháp hóa đơn gồm 378 số hóa đơn để giảm kê khai khấu trừ thuế giá trị gia tăng là 750 triệu đồng.
Trong quý 1 năm 2016, doanh nghiệp tiếp tục có hành vi kê khai doanh thu không trung thực, bỏ ngoài không khai thuế với doanh thu bán ra chưa có thuế.